Mỗi năm Việt Nam tiêu thụ tới 11 triệu tấn phân bón các loại, trong đó phân bón vô cơ chiếm tới 90% nhu cầu.
Còn lại là phân bón hữu cơ và các loại phân bón khác.
Tuy nhiên, những bất cập trong công tác quản lý đang tạo ra nhiều kẽ hở cho hoạt động sản xuất kinh doanh phân bón giả.
Kém chất lượng, gây thiệt hại cho sản xuất của người dân.
Trong năm 2016, các cơ quan hữu quan của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Khoa học Công nghệ.
Liên tiếp có những đợt kiểm tra chất lượng phân bón đang sản xuất và lưu hành trên thị trường.
Phát hiện có đến 50% số mẫu phân bón không đạt chỉ tiêu chất lượng như đăng ký và công bố trên bao bì.
Trong khi đó, theo con số thống kê, chỉ tính riêng thiệt hại do phân bón giả và phân bón kém chất lượng.
Mỗi năm Việt Nam đã mất đi từ 2 đến 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Đây mới chỉ tính thiệt hại do mất lượng tiền không cân xứng với lượng chất dinh dưỡng có trong phân bón.
Không bán giả con cái bón kém chất lượng mỗi năm tăng được khoảng 5-7%, không giảm.
Cục Quản lý thị trường của Bộ Công Thương cho biết là cái mỗi năm năm 2015 tăng hơn năm 2014.
Mà năm 2016 tăng hơn năm 2015.
Mỗi năm tăng bình quân là hơn 5.000 vụ, xử lý hơn 1.000 vụ.